Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh an toàn Tết Nguyên đán 2024.
Vào tối ngày 30 tháng 11, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang đã chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và công an địa phương.
Phát hiện bắt giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép 15 bánh heroin.
Lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng Thào Ly Pó sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Sảng Tủng, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang đang có hành vi tàng trữ vận chuyển 12 bánh heroin.
Mở rộng điều tra, tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Vàng Mí Co.
sinh năm 1989, trú tại Phố Cáo, huyện Đồng Văn.
Phát hiện thêm ba bánh heroin được Co cất giấu kỹ ở phía sau nhà.
Và hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử hình sự.
Và tuyên phạt các bị cáo cùng chú.
Xã Mã Đà, huyện Vĩnh Cửu gồm Lê Nguyễn Ánh Hùng 8 năm 6 tháng tù.
Lê Nguyễn Ánh Linh, Châu Văn Hảo cùng lãnh mức án là 6 năm tù.
Phạm Thanh Liêm, Nguyễn Văn Kha, Tống Hoàng Oanh, Đỗ Tiến Sang.
Huỳnh Văn Thắng, Tống Hoàng Oanh lãnh án từ 3 năm đến 3 năm 6 tháng tù.
Cùng về tội cướp tài sản.
Theo cáo trạng vào ngày 19 tháng 4 năm 2000.
Sang điều khiển xe máy chở Liêm, Ánh đi vào khu bảo tồn thiên nhiên Văn.
Đồng Nai để nhặt quả ươi.
Tối cùng ngày, tổ tuần tra truy quét bảo vệ rừng.
Phát hiện xe máy không có chủ sở hữu cho nên đã tiến hành tạm giữ.
Ngày hôm sau, Sang đến trạm kiểm lâm Cù Đinh xin lại xe máy.
Nhưng không xuất trình được giấy tờ cho nên không được giải quyết.
Vào ngày 24 tháng 4, các đối tượng khi nghe chuyện Sang bị giữ xe.
Cả nhóm đã rủ nhau mang theo hung khí đến trạm kiểm lâm yêu cầu trả xe.
Trong lúc mâu thuẫn, Hùng đã lấy ly thủy tinh đánh vào đầu anh Mạc Quý Hùng.
Là kiểm lâm viên gây thương tích rồi cả nhóm lấy xe máy bị tạm giữ về nhà.
Ngay sau đó các đối tượng đã bị bắt giữ.
Đặng Thanh Xuân sinh năm 1991, trú tại thôn Tiến An, xã Tiến Thành.
Thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận vừa bị công an huyện Hàm Tân bắt giữ.
Ngay sau khi đối tượng thực hiện chót lọt ba vụ trộm cắp và một vụ cướp tài sản.
Xảy ra trên địa bàn thị trấn Tân Minh, huyện Hàm Tân.
Trước đó vào đêm ngày 29 tháng 11, Xuân điều khiển xe mô tô.
Đi từ thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đến thị trấn Tân Minh.
Huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận với mục đích là tìm kiếm nhà dân sơ hở.
Để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Đến khoảng 8 giờ ngày 30 tháng 11, Xuân đã đột nhập nhà dân.
Thực hiện chót lọt ba vụ trộm cắp tài sản gồm ba điện thoại, 3,5 cây vàng.
Và một đồng hồ đeo tay.
Đến khoảng 10 giờ cùng ngày, đối tượng tiếp tục đột nhập vào nhà người dân.
Tại khu phố 4 thị trấn Tân Minh, huyện Hàm Tân để trộm cắp tài sản.
Thì đã bị phát hiện.
Xuân rút dao ra đe dọa, đồng thời cướp của nạn nhân một chiếc điện thoại.
Di động rồi tẩu thoát.
Được biết, đối tượng Xuân đã có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép.
Chất ma túy và tội cố ý gây thương tích.
Thời gian gần đây trên địa bàn huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Nổi lên tình trạng các nhóm thanh thiếu niên có hành vi vi phạm pháp luật.
Như gây dối trật tự công cộng, đánh nhau theo kiểu hỗn chiến.
Đặc biệt là do ảnh hưởng của mạng xã hội, một số em trong độ tuổi vị thành niên.
Còn có lối hành xử giang hồ khi chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt.
Nhưng sẵn sàng cầm hung khí để giải quyết.
Và trước thực trạng đó, công an huyện Lục Ngạn đã quyết liệt đấu tranh.
Làm rõ và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đây là hiện trường vụ hỗn chiến xảy ra vào đêm ngày 3 tháng 9 năm 2022.
Giữa hai nhóm thanh thiếu niên tại đoạn đường thôn Bến Huyện.
Xã Nam Dương, huyện Lục Ngạn.
Anh Hoàng Văn Phượng, người chứng kiến toàn bộ sự việc trên.
Vẫn chưa hết bàng hoàng khi trao đổi với nhóm phóng viên.
Có hai đội thanh niên thì một đội đi từ Tân Mộc ra Hương Chũ.
Còn một đội thì từ hướng chỗ ra tân vào Tân Mộc, thì hai đội đó gặp nhau ở đây.
Lúc đó nó va chạm, nó ném nhau, nó đâm đá nhau.
Sau khi tiếp nhận đơn trình báo của quần chúng nhân dân.
Công an huyện Lục Ngạn đã khẩn trương điều tra, xác minh, làm rõ.
Và tiến hành triệu tập các đối tượng liên quan đến vụ việc trên.
Theo kết quả điều tra, vào đêm ngày 3 tháng 9, Phạm Tùng Dương.
Sinh năm 2005, trú tại thôn Đầm, xã Phượng Sơn, huyện Lục Ngạn.
Điều khiển xe mô tô tạt đầu xe của một nhóm thanh niên 19 người.
Chủ yếu dưới 18 tuổi do Nguyễn Như Cảnh cầm đầu.
Nhóm của Cảnh đuổi theo và dùng gạch đá ném vào Dương.
Rồi điều khiển xe bỏ chạy.
Sau khi bị hành hung, Dương đã gọi điện cho nhóm đối tượng gồm 11 người.
Cầm theo dao, vỏ chai bia, gạch đá điều khiển xe mô tô để truy tìm nhóm của Cảnh.
Đến địa phận thôn Bến huyện xã Nam Dương thì hai nhóm gặp nhau và lao vào ẩu đả.
Rất may, vụ việc không gây ra hậu quả nghiêm trọng nào.
Ngày hôm nay cháu đang ngồi uống nước thì ngồi uống nước với Ngô Thế Phong thì.
Dương nói dừng xe lại, nó bảo là anh ơi em bị đánh, anh giúp em với.
Xong nó cứ đi thôi, cháu với Phong thì cũng đi theo.
Kệ là bị đánh, xong là chúng vào thằng Phạm Tùng Dương có vào lấy một con dao.
Thì cháu biết đánh nhau xong là cháu kèm nhau có điện.
Một vụ việc khác vừa xảy ra vào tối ngày 12 tháng 11 cũng trên địa bàn huyện.
Do có mâu thuẫn từ các nội dung bình luận trên mạng xã hội Facebook.
Hoàng Văn Như, chú tại xã Phượng Sơn, huyện Lục Ngạn.
Đã cùng một nhóm trên 20 người sử dụng 4 xe ô tô đem theo hung khí đi tìm Vi Văn Trường để giải quyết mâu thuẫn.
Khi nhóm của Như đi đến đoạn thôn Bãi Dài Cẩm Hòa, xã Thanh Hải, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Thì bị một nhóm khác khoảng 20 người điều khiển xe mô tô chặn lại và sử dụng hung khí tấn công.
Hậu quả khiến cho hai người trong nhóm của Như bị thương, ba xe ô tô bị hư hỏng và vỡ đổ một đoạn tường rào của nhà dân gần đó. Lãnh đạo công an huyện đã chỉ đạo lực lượng của cơ quan cảnh sát điều tra tiến hành xác minh điều tra, truy xét các đối tượng và xử lý các đối tượng trước quy định pháp luật. Đồng thời.
Tăng cường công tác tuyên truyền và phối hợp với chính quyền địa phương, gia đình, nhà trường để quản lý giáo dục, phòng ngừa không để tình trạng thanh thiếu niên tụ tập cầm theo hung khí đánh nhau gây mất an ninh trật tự trên địa bàn trong thời gian tới.
Trong cả hai vụ việc, các đối tượng chủ yếu có độ tuổi từ 16 đến dưới 18 tuổi nhưng đã có tiền án tiền sự về tội gây rối trật tự công cộng.
Chính vì vậy, để ngăn chặn tình trạng người trong độ tuổi vị thành niên vi phạm pháp luật, bên cạnh công tác xử lý của lực lượng công an.
Thì cần có sự vào cuộc quyết liệt của các ban ngành, đoàn thể, chính quyền địa phương, đặc biệt là sự quan tâm phối hợp giáo dục từ phía gia đình nhà trường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với các con bạc tham gia đá gà ăn thua bằng tiền tại bãi đất trống ở ấp Xẻo Nhầu A, xã Tân Thạnh, huyện An Minh.
Vào khoảng 14 h 30 chiều ngày hôm qua, hàng chục con bạc đang tụ tập tham gia đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn tiền.
Tại địa chỉ trên thì đã bị lực lượng công an huyện An Minh ập vào bắt quả tang. Nghe tiếng truy hô, nhiều con bạc đã nhanh chân tẩu thoát.
Tại hiện trường, công an đã bắt giữ 14 đối tượng, tạm giữ tăng vật gồm 6 con gà, 5 cặp cửa sắt, một cân đồng hồ, 27 xe mô tô và số tiền trên 60 triệu đồng.
Được biết là tụ điểm đánh bạc này mới diễn ra gần đây, hàng ngày có rất nhiều đối tượng.
Với đủ mọi lứa tuổi tụ tập lại để chơi. Mỗi độ gà các đối tượng đặt cược với nhau từ vài triệu đến hơn chục triệu đồng.
Để tránh sự truy bắt của lực lượng công an, đối tượng đã tổ chức thuê người canh đường cảnh giới từ xa.
Trong khi đó tại Nghệ An, đối tượng cầm đầu đường dây buôn bán pháo từ nước ngoài về Việt Nam vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Trước đó vào tháng 10 năm 2022, lợi dụng quá trình vận tải hành khách.
Ngô Sĩ Vinh đã cấu kết.
Với một số đối tượng để mua pháo nổ ở nước ngoài với giá rẻ rồi vận chuyển về Việt Nam bán kiếm lời.
Công an tỉnh Nghệ An đã thu giữ tăng vật là hơn 3,5 tạ pháo nổ do nước ngoài sản xuất.
Vào thời điểm đó, 4 đối tượng trong đường dây này đã bị bắt giữ.
Tuy nhiên, đối tượng cầm đầu là Ngô Sĩ Vinh, chú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 1 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự đã truy bắt thành công đối tượng Vinh về hành vi buôn bán và tàng trữ hàng cấm.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy khối cơ quan và doanh nghiệp tỉnh Thanh Hóa cho biết đã xem xét quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với 5 đảng viên thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo Thanh Hóa và một đảng viên khối doanh nghiệp.
Theo đó, các đảng viên bị kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng gồm các ông bà Trịnh Hữu Nghĩa, nguyên bí thư chi bộ, nguyên trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Giáo dục và Đào tạo; Nguyễn Văn Phụng, nguyên phó bí thư chi bộ, nguyên phó trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Giáo dục và Đào tạo; Bùi Trí Thức, đảng viên, chuyên viên phòng kế hoạch tài chính Sở Giáo dục và Đào tạo; Lê Thế Sơn, nguyên bí thư chi bộ, nguyên giám đốc công ty cổ phần sách và thiết bị trường học thuộc Sở Giáo dục và Đào.
Tạo và Vũ Thị Ninh, nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Sách và Thiết bị Trường học, đảng viên thuộc Đảng bộ Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa.
Theo thông báo của Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy khối cơ quan và doanh nghiệp tỉnh, năm đảng viên trên đã có hành vi vi phạm quy định của pháp luật về bảo đảm công bằng, minh bạch trong hoạt động đấu thầu, mua sắm thiết bị giáo dục tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa, gây thiệt hại nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố bắt tạm giam về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng vào tháng 7 năm 2000.
Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2022, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an đã trả lời câu hỏi về công tác đấu tranh với tội phạm cá độ bóng đá mùa World Cup 2022.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết, trước khi World Cup khai mạc, lãnh đạo Bộ Công an đã có điện chỉ.
Đạo công an các đơn vị địa phương và mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đặc biệt là tội phạm cá độ bóng đá.
Trong đó lực lượng chủ yếu là cảnh sát hình sự, an ninh mạng và tội phạm sử dụng công nghệ cao, quản lý hành chính và đặc biệt là công an xã phường.
Theo thống kê, đến nay lực lượng công an toàn quốc đã triệt phá 52 vụ với 140 đối tượng, số tiền giao dịch ước tính lên tới hàng chục nghìn tỷ đồng.
Thời gian tới, Bộ Công an sẽ tiếp tục đấu tranh triệt phá loại tội phạm này theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, tập trung chỉ đạo triển khai các giải pháp sau.
Thứ nhất, đẩy mạnh tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng tội phạm để nâng cao nhận thức cho người dân và các cơ quan, đơn vị, không để các đối tượng lợi dụng vào hoạt động phạm tội.
Thứ hai, triển khai đồng bộ các biện pháp nắm tình hình, quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, tập trung lực lượng đấu tranh triệt phá các đường dây, băng nhóm, tụ điểm tổ chức đánh bạc, cá độ bóng đá, điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đẩy mạnh đấu tranh với các loại tội phạm phát sinh liên quan đến việc cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Thứ ba, phối hợp chặt chẽ với các bộ, ngành liên quan, nhất là Bộ Thông tin và Truyền thông, Ngân hàng Nhà nước, kịp thời ngăn chặn nguồn phát tán thông tin vi phạm pháp luật liên quan đến đánh bạc.
Chỉ đạo các nhà cung cấp dịch vụ viễn thông, ngân hàng thương mại cung cấp thông tin kịp thời, nhanh chóng để ngăn ngừa và đấu tranh với tội phạm rửa tiền liên quan đến cá độ bóng đá.
Thứ tư, rà soát, hoàn thiện các văn bản pháp luật có liên quan, tăng cường đầu tư trang thiết bị, đẩy mạnh hợp tác quốc tế để tổ chức phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với nạn cá độ bóng đá.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh an toàn Tết Nguyên đán, Công an quận Hà Đông, Công an thành phố Hà Nội vừa cho biết.
Đã cùng các đơn vị nghiệp vụ triệt phá một đường dây cá độ bóng đá lớn trong mùa World Cup, bắt giữ 8 đối tượng với tổng giá trị giao dịch của đường dây cá độ lên tới 50 tỷ đồng.
Theo tài liệu điều tra, đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua không gian mạng.
Trang web bóng88.com do Trần Nguyễn Khương Duy sinh năm 2002, trú tại quận Phú Nhuận, tp Hcm điều hành.
Duy đồng thời là người quản lý tài khoản đại lý cấp master.
Qua các mối quan hệ, Duy chia tài khoản master thành nhiều tài khoản đại lý cấp agent do Bùi Thế Toàn, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại phường Phú Lương, quận Hà Đông, Hà Nội điều hành, quản lý hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc cho các con bạc tại các địa bàn khác nhau.

Triệt phá đường dây gặp nhiều khó khăn do phương thức và thủ đoạn phạm tội tinh vi của hai đối tượng cầm đầu. Do hoạt động đánh bạc tổ chức trên không gian mạng nên có nhiều đối tượng trong đường dây không quen biết nhau.
Đến ngày 29 tháng 11, đội cảnh sát hình sự công an quận Hà Đông chia làm nhiều mũi, đồng loạt triển khai nhiều tổ công tác khám xét tại các quận, huyện Hà Đông, Chương Mỹ thuộc thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và triệu tập bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Đối tượng Toản đã tìm các đối tượng con bạc trên địa bàn để phân chia trang, để tài khoản để cho các người chơi.
Đây là vụ án có tính chất là rất nghiêm trọng. Thì các đối tượng đây là hoạt động liên tỉnh, tổ chức cho các con bạc là đánh bạc là từ các Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Qua nghiên cứu tài liệu có trong hồ sơ thì bước đầu thì chúng tôi xác định.
Số tiền giao dịch trong vụ án này ước lượng khoảng trên 50 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được Công an quận Hà Đông, Hà Nội tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cũng nằm trong đợt thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán.
Vào tối ngày 30 tháng 11, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang đã chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an địa phương.
Phát hiện bắt giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép 15 bánh heroin.
Lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng Thào Ly Pó sinh năm 1983, trú tại xã Sảng Tủng, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang, đang có hành vi tàng trữ vận chuyển 12 bánh heroin.
Mở rộng điều tra, tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Vàng Mí Co, sinh năm 1989, trú tại xã Phố Cáo, huyện Đồng Văn, phát hiện thêm 3 bánh heroin được Co cất giấu kỹ ở phía sau nhà.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra.
Liên quan đến vụ gây rối trật tự công cộng xảy ra tại Trung tâm Y tế huyện Bình Tân, vào ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng đối với 6 đối tượng.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 13 tháng 9, Trung tâm Y tế huyện Bình Tân tiếp nhận cấp cứu cho Nguyễn Minh Nhật và Thái Minh Tần.
Khi các bác sĩ đang cấp cứu thì Nguyễn Ngọc Lợi, Nguyễn Văn Minh.
Nguyễn Tuấn Thanh, Lê Phú Công, Phạm Như Ý, Lê Tấn Phát cùng một số thanh niên khác đã đến thăm Tần và Nhật.
Tại đây, nhóm thanh niên này đã lớn tiếng la hét gây mất trật tự nên đã bị bảo vệ của trung tâm y tế mời ra ngoài.
Sau đó Minh gọi điện cho những người có liên quan đến vụ chém gây thương tích xuống khu hành chính huyện Bình Tân để nói chuyện.
Khi đến nơi, hai nhóm xảy ra xô xát.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi gây dối trật tự công cộng của mình.
Hơn một tấn thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc tại quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa được Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Hà Nội phát hiện xử phạt và buộc đưa đi tiêu hủy.
Tiến hành kiểm tra đột xuất địa điểm kinh doanh thuộc hộ kinh doanh Quang Định tại địa chỉ số 483 đường An Dương Vương, phường Đông Ngạc, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đoàn kiểm tra phát hiện cơ sở đang kinh doanh 1 tấn ức vịt và 180 kg.
Cánh gà đông lạnh không có hóa đơn chứng tử, trên bao bì sản phẩm đều có tiếng nước ngoài, không có căn cứ xác định nguồn gốc nơi sản xuất và không có kiểm định về chất lượng.